Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 9 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội thảo luận tại hội trường dự thảo nghị quyết về một số cơ chế chính sách tài chính.
Ngân sách đặc thù đối với thủ đô Hà Nội nhằm tăng nguồn lực quyền chủ động quyết định sử dụng ngân sách.
Các đại biểu nhất trí cao với việc ban hành nghị quyết về thí điểm một số cơ chế.
Chính sách tài chính, ngân sách đặc thù cho Hà Nội nhằm tạo điều kiện cho thủ đô phát triển mạnh hơn.
Các đại biểu đề nghị nên thêm danh mục thuế, lệ phí ngoài luật phí và lệ phí đã có.
Tăng mức tỷ lệ thu phí, lệ phí ngoài quy định của luật.
Khi thu phí tăng lên, ngân sách thành phố được hưởng 100% phí tăng thêm.
Hội đồng Nhân dân thành phố được quyền quyết định các loại phí, lệ phí.
Tuy nhiên cũng cần tham khảo ý kiến người dân trước khi quyết định về cơ chế.
Chính sách có tác động trực tiếp tới đời sống xã hội, người dân, doanh nghiệp.
Như thẩm quyền quyết định bổ sung các khoản phí lệ phí và tăng mức thu phí lệ phí.